Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tây Ninh, toàn tỉnh có trên 4.700 ha trong tổng số 35.600 ha mì bị nhiễm dịch bệnh khảm lá, gây thiệt hại nặng cho người nông dân.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, bệnh khảm lá mì xuất hiện tại Tây Ninh là bệnh mới, rất nguy hiểm và khó phòng trừ.
Dịch bệnh xuất hiện ở tất cả các giai đoạn sinh trưởng của cây mì, làm giảm năng suất và chất lượng mì. Nếu nhiễm bệnh từ khi còn non, cây mì không cho thu hoạch.
Do chưa có thuốc đặc trị nên các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên tổ chức nhổ bỏ và tiêu hủy để diệt tận gốc các mầm mống lây bệnh của dịch này.
Cơ quan chức năng cũng triển khai kế hoạch về việc hỗ trợ kinh phí cho các nông dân trồng mì tùy theo mức độ thiệt hại để người dân yên tâm hủy bỏ diện tích mì bị nhiễm bệnh và có kinh phí trồng các vụ mì trong thời gian tới.